Giải quyết thế nào? Trước câu hỏi đó thì chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân hai vị khách để cùng trao đổi. Xin trân trọng giới thiệu hai vị khách sẽ tham gia vào cuộc trao đổi chúng tôi ngày hôm nay.
Vị khách thứ nhất là ông Chu Tâm Huy, trưởng đoàn ca mối nhạc thành phố Hải Phòng.
Vị khách thứ hai là nhạc sĩ Phạm Đình Thắng, nguyên Phó Cục trưởng Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Cho đến thời điểm hiện tại, Hải Phòng có thể tự hào là một trong số rất ít những địa phương trên cả nước.
Có tới 5 đoàn nghệ thuật công lập.
Là đoàn ca múa, đoàn kịch nói.
Đoàn cải lương, đoàn trèo.
Và đoàn nghệ thuật múa rối.
Cả năm đoàn nghệ thuật này đều được thành lập sau ngày thành phố được giải phóng.
Nghĩa là đã có bề dày truyền thống trên dưới 60 năm.
Giống như bốn đoàn còn lại.
Trong suốt chặng đường hoạt động của mình.
Đoàn ca múa Hải Phòng luôn hoàn thành tốt những nhiệm vụ chính trị mà thành phố giao.
Luôn đạt chỉ tiêu về số lượng buổi biểu diễn phục vụ.
Cũng như về định mức nộp lại cho ngân sách hàng năm.
Từ thế hệ trước.
Đến thế hệ sau.
Đoàn ca múa Hải Phòng luôn là cái nôi sản sinh nhiều nghệ sĩ tài năng.
Được đông đảo công chúng trong và ngoài thành phố mến mộ.
Tuy nhiên hiện nay.
Trong một bối cảnh kinh tế xã hội.
Và nhu cầu thưởng thức nghệ thuật của khán giả.
Đã khác đi rất nhiều.
Lãnh đạo đoàn ca múa Hải Phòng khá chật vật.
Với việc đứng vững trên thị trường.
Và đảm bảo đời sống cho anh em nghệ sĩ diễn viên.
Một nghệ sĩ của đoàn chia sẻ.
Thực ra cái nghề múa của chúng tôi.
Là cái nghề vừa ráo mồ hôi là hết tiền.
Cho nên là.
Cái đời sống thu nhập thì.
Nếu mà để mà trang trải đời sống.
Thì cũng không được đầy đủ cho lắm.
Nếu mà so với thu nhập của đoàn hiện tại bây giờ.
Chúng tôi đang hoạt động nghệ thuật trong môi trường.
Chuyên nghiệp thì tôi cũng mong muốn.
Là lãnh đạo và cũng như là Đảng.
Nước tạo điều kiện nhiều hơn.
Để nghệ sĩ múa chúng tôi có nhiều điều kiện.
Được tiếp xúc với các biên đạo lớn.
Được làm việc với nhiều tác phẩm lớn.
Để nâng cao trình độ.
Cũng như là nâng cao đời sống của nghệ sĩ múa lên hơn.
Chúng tôi cũng mong muốn một ngày nào đó.
Ca múa Hải Phòng cũng để đứng vững.
Và được tồn tại với cơ chế thị trường.
Và với đời sống của nhân dân thành phố Hải Phòng.
Ở đoàn trèo Hải Phòng.
Tình hình thực tế cũng không khác là mấy.
Thời quá khứ.
Chèo Hải Phòng từng là một trong những đơn vị nghệ thuật.
Trèo mạnh nhất cả nước.
Với số lượng diễn viên đông đảo.
Nhiều nghệ sĩ nổi tiếng.
Dàn dựng và biểu diễn nhiều vở lớn.
Được công chúng khán giả đón nhận nồng nhiệt.
Nhưng hiện tại nếu dựng vở lớn.
Huy động hết diễn viên của đoàn.
Cũng không đáp ứng đủ.
Hơn nữa, trong nhiều năm nay.
Không mấy khi đoàn có đủ điều kiện.
Để dựng vở lớn.
Thực tế này bắt nguồn từ nhiều nguyên nhân.
Cả chủ quan và khách quan.
Những nguyên nhân ấy, người trong cuộc đều biết cả.
Nhưng để giải quyết.
Thì dường như vẫn còn rất nhiều lúng túng.
Riêng đối với nghệ thuật truyền thống.
Và cái nghệ thuật nói chung.
Đều là đứng trước một cái khó khăn.
Có một cái cuộc như hiện nay.
Mà để mà bán vé.
Phục vụ công chúng.
Thì là rất hiếm hoi.
Và nếu có biểu diễn.
Là phải là hợp đồng.
Thế còn đối với lại đoàn chúng tôi.
Sở dĩ vẫn hoàn thành kế hoạch.
Ở chỗ là chúng tôi cũng phải biết tìm.
Cái nguồn khách hàng.
Cái nguồn khán giả của mình.
Có nghĩa là truyền thống của chúng tôi.
Là ở cái vùng nông thôn.
Thế rồi cái nơi tâm linh như chùa chiền.
Thì chúng tôi vẫn tổ chức.
Là dựng những cái vở.
Nó phù hợp.
Với cái nhu cầu thưởng thức nghệ thuật.
Cho nên là chúng tôi vẫn hoạt động tốt.
Đặc biệt là cái mùa.
Là những cái mùa mà hoạt động các cái lễ hội đầu năm.
Là phục vụ bà con cũng rất là tốt.
Ngoài ra thì chúng tôi vẫn biểu diễn.
Ở rạp và phục vụ chính trị.
Trước đây thì.
Sân khấu cứ lên màn biểu diễn.
Thì khán giả đến với chúng tôi.
Còn bây giờ thì chúng tôi.
Phải đến với khán giả.
Phải đến với khán giả mà cũng rất là khó khăn đấy.
Vì khán giả thì.
Muốn có cái khán giả.
Mà mang tính truyền thống.
Thì tóm lại là phải có.
Từ cái thế hệ trẻ đấy.
Xây dựng một cái lớp.
Khán giả của thế hệ trẻ.
Có hiểu về nghệ thuật truyền thống.
Hiểu được nghệ thuật dân tộc.
Thì cái này cũng phải mất công.
Thì cái này không thể một cái đoàn nghệ thuật.
Thì chúng tôi làm được.
Mà nó đòi hỏi một sự phối hợp.
Mang tính chỉ đạo.
Của quốc gia cũng như của thành phố.
Với đoàn chè Hải Phòng thì hiện nay đang khó khăn.
Điều kiện cơ sở vật chất.
Còn rất là thiếu thốn.
Và rất mong được.
Sự quan tâm của các cấp chính quyền.
Tạo điều kiện cho.
Đoàn có những cái cơ sở vật chất.
Tốt hơn để nghệ sĩ có thể.
Hoạt động tốt trong công việc của mình.
Và cái khó khăn nữa.
Là hiện nay là thế hệ.
Diễn viên kế cận.
Càng mai một.
Ít người theo đuổi cái nghệ thuật truyền thống này.
Cho nên hiện nay là.
Cái dàn diễn viên của đoàn hiện nay đang.
Dần dần là lớn tuổi.
Chững tuổi rồi.
Cần có một cái đội ngũ trẻ.
Để kế cận.
Cho nên là bây giờ cũng tương đối là khó khăn.
Và lớp trẻ bây giờ.
Gần như là quay lưng lại.
Với nghệ thuật truyền thống không mặn mà.
Cho nên cũng ít có em nào.
Cái ngành nghề này.
Thưa ông Chu Tâm Huy.
Như chúng tôi được biết.
Thì Hải Phòng.
Trên địa bàn cả nước nói chung.
Là một trong vài thành phố.
Mà có tới 5 đơn vị nghệ thuật công lập.
Đoàn ca múa.
Đoàn múa rối.
Đoàn kịch nói.
Đoàn cải lương.
Có một con số mà tương đối là dày.
Thế thì tình hình hoạt động ở Hải Phòng.
Có những cái gì thực sự là khó khăn.
Đang đặt ra với các ông.
Trong bối cảnh hiện nay.
Hiện nay là các đoàn nghệ thuật của Hải Phòng.
Vẫn theo một cái chủ trương là vẫn bao cấp.
Riêng đối với đoàn ca múa Hải Phòng.
Chủ trương của thành phố.
Đưa vào hội nghị quyết hội.
Của đảng bộ thành phố.
Cũng như nghị quyết của Hội đồng nhân dân.
Rồi quyết định Ủy ban nhân dân.
Là sẽ dần dần theo một cái lộ trình.
Xã hội hóa.
chúng tôi được biết là đến năm hai nghìn mười chín
Chúng tôi phải là tự chủ 50%.
Nhưng từ năm 20 trở đi.
Thì có khả năng phải tự chủ 100%.
Và theo đấy là theo cái đề án.
Quy hoạch ngành văn hóa Hải Phòng.
Đến năm 20, định hướng đến năm 25, 30.
Thì là đoàn cá mùi phòng sẽ dần dần.
Tự chủ và.
Nâng cấp lên thành nhà hát ca múa Hải Phòng.
Đây là một cái.
Chủ trương đúng.
Tuy nhiên đối với nghệ sĩ.
Đối với người quản lý của đơn vị nghệ thuật.
Đây là một cái cũng rất là.
Băn khoăn, trăn trở.
Bởi vì nếu lên nhà hát thì cái điều cốt yếu nhất.
Lực lượng nghệ sĩ diễn viên.
Hải Phòng mặc dù gần Hà Nội.
Nhưng cái so với anh em nghệ sĩ diễn viên.
Thì thua xa.
Rất nhiều cái về từ cả số lượng.
Đến chất lượng.
Để mà nhà hát.
Rồi là đến cơ sở vật chất.
Để đảm bảo được nhà hát không?
Đấy là một bài toán.
Với trách nhiệm là một cái trưởng đoàn nghệ thuật.
Rất là băn khoăn.
Liệu có làm được hay không?
Hiện tại bây giờ các tỉnh.
Các số lượng các đơn vị nghệ thuật.
Thì hiện nay là.
Dàn trải ở tất cả các tỉnh.
Mà là tỉnh nào cũng có.
Ít nhất là một.
Đây là cái.
Chúng ta thành lập từ rất nhiều năm trước.
Là một cái cơ chế cũ.
Và đồng thời đến bây giờ là chúng ta vẫn đang tồn tại.
Đây là cái mô hình mà chúng ta có lẽ là.
Trên thế giới là chúng ta cũng không có ai.
Chỉ ngoài ta ra là có đến 130 đơn vị nghệ thuật công lập.
Sống bằng ngân sách nhà nước.
Trong đó có cả lực lượng vũ trang.
Và một năm.
Nhà nước chi cho cái ngân sách này.
Cũng không nhỏ.
Mặc dù cũng không nhiều.
Nhưng mà cũng không phải là nhỏ.
Và ở đây chúng ta phải tính đến cái chuyện.
Những cái hiệu quả.
Của các đơn vị nghệ thuật.
Trên các tỉnh thành phố.
Thì tôi cho rằng.
Hoạt động những năm trước đây.
Thì hoàn toàn phù hợp.
Hiện tại bây giờ tất cả.
Các 130 đơn vị nghệ thuật của chúng ta.
Trên toàn quốc là.
Là thực hiện nhiệm vụ chính trị là chính.
Chứ không hề đặt ra vấn đề doanh thu.
Thì cái này phải đặt ra.
Là chúng ta phải tính.
Tại vì cái nhiệm vụ chính trị.
Là cái nhiệm vụ hàng đầu mà chúng ta phải đáp ứng.
Nhưng mà nó có thực sự như vậy không?
Mà có cần thiết phải như vậy không?
Mà tôi cho là đến lúc này.
Chúng ta phải tính lại.
Hiện tại bây giờ cái quy hoạch nghệ thuật biểu diễn vẫn quy định.
Cách đây 10 năm rồi là các tỉnh thành phố.
Là chỉ được phép có một đơn vị nghệ thuật.
Sân khấu truyền thống.
Còn những mô hình khác như là ca múa nhạc.
Như ở chỗ đoàn của anh Huy này.
Theo lộ trình là phải xã hội hóa.
Phải tự chủ.
Tự chủ. Thì vấn đề là bây giờ.
Mình đã có những cái.
Quy định đặt ra rồi.
Mà đến tận bây giờ.
Mà hồi đó chúng cục rồi bộ cũng đã có.
Rất nhiều những cái văn bản nhắc nhở các tỉnh.
Và nghị định chính phủ cũng đã quy định.
Mà đến tận bây giờ.

Theo tôi những cái.
Sát nhập rồi giải thể.
Chủ động tất cả cái đó hiện nay các tỉnh.
Còn rất khiêm tốn.
Hầu như là chưa làm.
Nó có mấy cái nguyên nhân.
Theo tôi là thế này.
Thứ nhất, một cái tâm lý chung của tất cả lãnh đạo.
Các tỉnh nó đều muốn giữ.
Để phục vụ cái nhiệm vụ chính trị.
Tại địa phương.
Không muốn giải tán.
Cái thứ hai nữa.
Là cái sự ngại, cái sự va chạm với nghệ sĩ.
Tức là các đơn vị nghệ thuật.
Này có một cái chức năng chính.
Chức năng chủ yếu cơ bản.
Là phục vụ các nhiệm vụ chính trị.
Chứ kinh doanh hay doanh thu chỉ là thứ yếu.
Nhưng mà tôi cho rằng là cái chuyện doanh thu ấy.
Nó không chỉ đơn giản là tiền bạc.
Mà đây nó là cái chỉ số để đo lường được.
Cái mức độ bám thị trường.
Bám được với thị trường của các đơn vị nghệ thuật này.
Vì là nghệ sĩ.
Thì cũng rất cần các cơ hội để mà có thể.
Bộc lộ tài năng của mình.
Chứ không chỉ là mấy cái kỳ cuộc nhân ngày lễ.
Ngày kỷ niệm rồi tham gia vào những cái.
Biểu diễn có tính chất phong trào.
Thế nhưng mà đến lúc định hình ra chương trình.
Kịch mục của nhà hát mình, của đơn vị mình bán.
Không ai mua hoặc không dựng được.
Thì chuyện đấy nó có không ạ?
Rất khó để mà doanh thu.
Mặc dù theo tôi đánh giá là.
Chúng tôi đã cọ xát rất nhiều.
Những đơn vị nghệ thuật tại địa phương.
Rất là khó khăn.
Khó khăn về kinh phí, khó khăn về cơ sở vật chất.
Khó khăn về những cái cộng tác viên.
Về con người, về nhân sự, về.
Nói chung là rất khó khăn.
Nhất là những cái tỉnh miền núi.
Và những tỉnh miền Tây Nam Bộ, miền Tây Nguyên.
Để mà muốn được một cái chương trình.
Mà có một cái doanh thu.
Thì hoàn toàn là chắc chắn là sẽ không thể làm nổi.
Mà họ phải kết hợp với.
Những cái nghệ sĩ A, B gì đó.
Rồi mỗi một tổ chức đó.
Thì họ mới bán vé được.
Thì bây giờ nếu mà yêu cầu họ.
Mà doanh thu.
Tất nhiên là hiện nay các chỉ tiêu của các tỉnh.
Giao cho các đơn vị nghệ thuật thì đều có.
Chỉ tiêu doanh thu.
Không nhiều thì ít.
Mỗi năm anh phải đạt được mấy trăm triệu.
Hoặc là 1 tỷ gì đó.
Tỷ. Thế thì tùy theo từng địa phương.
Nhưng mà cái đó cũng không phải là nhiều.
Tôi nói có những chương trình mà anh.
Các đơn vị nghệ thuật ở địa phương mình.
Đưa ra cái chỉ tiêu đi hàng năm.
Phục vụ khoảng.
100 buổi, 150 buổi.
Nhưng mà thực tế là các vị.
Chỉ là diễn trong một cái.
Nhà chương trình rất nhỏ thôi.
Cũng tính một buổi, ví dụ như thế.
Thì ở đây là vấn đề là.
Nếu chúng ta còn giữ là chúng ta phải có một.
Đầu tư một cách quyết liệt.
Và phải có một cái sự bài bản.
Không thì bây giờ nếu mà chuyển đổi.
Trong quá trình tự chủ thì.
Chắc chắn là các đơn vị đó sẽ không tồn tại được.
Đối với anh em nghệ sĩ viên tôi.
Thành phố vẫn quan tâm và vẫn hoạt động.
Cho đến như anh Thắng nói bây giờ.
Để mà kinh doanh.
Để một đơn vị nghệ thuật.
Để mà đầu tư mà một chương trình để.
Bán vé kinh doanh.
Thì rất là khó khăn.
Tôi nói ví dụ kể cả những đơn vị lớn của thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đây tôi đã từng làm phòng quản lý.
Những năm, một năm có thể.
Vài gần đến 100 buổi.
Để tiếp nhận các đơn vị vào biểu diễn.
Nhưng đến bây giờ kể cả.
Có những đơn vị từ trung ương.
Nhà hát Trần Bình xuống.
Hoặc nhà hát nhạc nhẹ.
Rồi là trong miền Nam các tổ chức sự kiện.
Có đầu tư tiền tỷ.
Cũng không bán được vé.
Nó phụ thuộc vào cái kinh phí cấp cho văn hóa.
Trong Hội đồng nhân dân thành phố họ phân bổ.
Thì nhiều khi là anh cũng muốn.
Cũng không làm được.
Hiện nay báo cáo với các anh là.
Ngân sách cấp cho văn hóa là rất là khiêm tốn.
Nó cái khó nó bó cái khôn.
Nhiều cái là lãnh đạo.
Như hồi xưa là các đồng chí.
Giám đốc sở chúng tôi đi tiếp xúc nhiều.
Cũng gặp nhiều.
Các anh cũng trăn trở lắm.
Ông giám đốc sở nào mà không muốn.
Cho các đơn vị nghệ thuật của mình.
Đầu tư cho nó đàng hoàng.
Ai cũng đều muốn thế cả.
Nhưng mà cái kinh phí.
Rồi tất cả mọi cái nó bó buộc nhau.
Còn tất nhiên là ở đây thì theo tôi là.
Về lâu dài.
thì chúng ta phải
Phải có những cái đầu tư kinh phí.
Cho các đơn vị nghệ thuật một cách xứng đáng.
Và nó sẽ có những cái.
Hoạt động cụ thể.
Sẽ có hiệu quả hơn.
Cái mà ông gọi là hoạt động cụ thể.
Thì phải chăng là nó không chỉ là.
Tôi quay trở lại câu chuyện mà chúng ta vừa bàn lúc nãy.
Nó không chỉ là thực hiện.
Các nhiệm vụ chính trị nữa.
Mà nó là phải đáp ứng.
Đúng cái nhu cầu thưởng thức của quần chúng.
Tức là căn cứ vào cái việc.
Mà họ bỏ tiền ra mua vé.
Vào xem các chương trình do các đoàn dàn dựng.
Tôi cho rằng đấy là một trong những cái chỉ số.
Mà nó phản ánh một cách rõ nhất.
Tức là người ta thích thì người ta bỏ tiền ra.
Người ta đi xem.
Chứ không chỉ là đứng ra quảng trường.
Mà xem một cách miễn phí nữa.
Theo tôi là hiện nay chúng ta đang có hai cái vấn đề.
Thứ nhất là chúng ta.
Có những cái đơn vị công lập.
Mà sống bằng ngân sách nhà nước.
Phục vụ nhiệm vụ chính trị.
Rất nhiều năm nay rồi.
Và cái thứ hai là các đơn vị tổ chức biểu diễn tư nhân.
Thì ở trên thế giới.
Một số những nước phát triển tôi cho là.
Họ vẫn có những cái đơn vị.
Những cái đoàn nghệ thuật của nhà nước.
Tôi không nhiều như mình thì tôi nói.
Thứ hai nữa là vẫn có những hoạt động.
Của các đơn vị nghệ thuật tư nhân.
Ở trên thế giới cũng thế thôi.
Những đơn vị nghệ thuật.
Của nhà nước thì không bao giờ bằng của tư nhân được.
Và kể cả những cái.
Dịch vụ giải trí.
Rồi những cái loại hình khác.
Nhưng mà nhà nước ở đây nhà nước giữ cái gì?
Nhà nước giữ.
Tất cả những nghệ thuật truyền thống.
Ở các nước cũng thế thôi.
Họ có thể xã hội hóa.
Họ có thể chủ động hết tất cả mọi cái tự chủ.
Nhưng mà riêng nghệ thuật truyền thống.
Dứt khoát là nhà nước phải giữ.
Đó là bảo tồn.
Đó là tinh hoa.
Nó là văn hóa của dân tộc.
Tôi cho nước nào họ cũng làm thế.
Thế cái đó thì mình cũng làm rồi.
Mình có chủ trương rồi.
Mà mình có tất cả mọi cái.
Để mình quy định để mình tiến hành rồi.
Nhưng mà vấn đề ở đây.
Cái lộ trình của mình.
Chủ yếu ở đây chúng ta bàn là bàn đến đơn vị.
Như của anh Huy này này.
Đơn vị ca mối nhạc rồi kịch nói.
Nhưng một số những dối.
Một số những đơn vị mà có thể xã hội hóa tốt.
Có thị trường, có khách.
Thì chúng ta đầu tư vào những đơn vị.
Tính cái đơn vị đó như thế nào.
Nếu mà bây giờ nhà nước giữ.
Thì phải đầu tư lại cho người ta.
Một cách đàng hoàng.
Và khoán cho các anh là một năm anh doanh thu từng đầy tiền.
Để bù lại con số này.
Chứ bây giờ là theo cái kiểu mà.
Cứ đầu tư theo kiểu nửa vời.
Mà chúng ta không thể nào mà.
không thể nào mà
không thể nào mà
Khoán trong này doanh thu một tháng, một năm mấy tỷ được.
Với cái kiểu đầu tư này.
Trong số 5 đoàn nghệ thuật công lập của Hải Phòng.
Đoàn nghệ thuật múa rối xem ra là đơn vị hoạt động tất bật nhất.
Gần như quanh năm.
Vừa thực hiện các nhiệm vụ chính trị.
Đoàn nghệ thuật múa rối Hải Phòng.
Vừa phục vụ nhu cầu thưởng thức của nhân dân.
Trong các dịp lễ Tết.
Hội làng phục vụ thiếu nhi nhân dịp mùng 1 tháng 6.
Và Tết Trung Thu.
Phục vụ khách du lịch đến thăm thành phố Cảng.
Múa rối Hải Phòng gồm cả rối nước và rối cạn.
Nhưng điều đáng nói nhất là đoàn đã rất chủ động.
Trong việc sáng tạo những tiết mục rối ngắn.
Gọn, tiết tấu nhanh.
Mang tính thời sự.
Dễ dàng biểu diễn phục vụ.
Trong các trường học hoặc cơ quan.
Tuy nhiên, đặt trong bối cảnh chung của yêu cầu.
Phải rà soát lại.
Quy hoạch lại các đơn vị nghệ thuật công lập.
Đoàn nghệ thuật múa rối Hải Phòng.
Đang đứng trước khả năng sẽ sáp nhập.
Với đoàn trèo thành một đơn vị mới.
Mang màu sắc truyền thống.
Về vấn đề này.
Đồng chí Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Hải Phòng cho biết.
Những cái loại hình nghệ thuật đó.
Khi mà tổ chức lại.
Thì vẫn làm sao để cho.
Từng loại hình phát huy được.
Cái bản sắc của nó riêng.
Cái tính truyền thống của nó riêng.
Và đặc biệt là cái thế mạnh.
Một cái loại hình đó riêng.
Và đặc biệt là.
Mặc dù là có thể giảm được.
Cái đầu mối đi.
Nhưng mà lại.
Phải phát huy được cái.
Nguồn nhân lực ở đấy.
Những người có nghề.
Những người có.
Trình độ năng lực rồi.
Thì có cái tài năng nghệ thuật.
Phải được phát huy.
Trong quá trình đó thì cũng sẽ.
Có những cơ chế.
Chính sách phù hợp.
Đối với những.
Nghệ sĩ, diễn viên.
Mà ở một góc độ nào đó.
Thì không đáp ứng được cái yêu cầu.
Của cái tình hình mới.
Của nhiệm vụ mới.
Nhưng mà dứt khoát là phải có.
Một cái cơ chế chính sách.
Hết sức thỏa đáng.
Phù hợp để đảm bảo cái lợi ích.
Cái quyền lợi chính đáng.
Của nghệ sĩ diễn viên.
Chúng tôi đang rất mong muốn là.
Thế rồi hội đồng dân.
Của Ủy ban thành phố.
Có những cuộc làm việc.
Để thông qua.
Cái tâm tư nguyện vọng.
Của nghệ sĩ diễn viên.
Của các đoàn nghệ thuật đó.
Ở mức chừng mực nào đó.
Trong cơ chế chính sách.
Thì có thể tạo.
Những cái cơ chế chính sách.
Có thể là.
Là phù hợp với tình hình.
Của thành phố Hải Phòng.
Thì đó mới là cái điều kiện.
Thuận lợi để cho các đoàn này.
Tồn tại phát triển.
Về chủ trương.
Là chúng tôi.
Theo cái ý kiến chỉ đạo của thành phố.
Nếu như một nhà hát.
Mà được thành phố.
Cũng như là các cấp ngành.
Quan tâm đầu tư.
Cho một cái nhà hát.
Nghệ thuật dân tộc.
Để giữ cái bản sắc.
Văn hóa truyền thống của dân tộc.
Thì đấy là một điều rất tốt.
Nhưng phải có sự đầu tư.
Và có lộ trình.
Có từng bước một.
Để xây dựng thành một cái nhà hát.
Nó chính quy.
Nó có đầy đủ.
Tất cả các cái ban bệ.
Trong một cái nhà hát.
Và để cho nó hoạt động tốt.
Chứ còn nếu như mà.
Sáp nhập theo một cái.
Cái cách cơ học.
Để sát nhập vào.
Có tên một nhà hát.
Hoặc là sát nhập vào.
Để giảm tải.
Những cái con người hoạt động đi.
Thì đấy là một cái.
Tôi thấy là hơi tiếc.
Vì nếu như một thành phố.
Mà không có một cái.
Văn hóa bản sắc riêng.
của một thành phố
Của một đất nước.
Thì tôi nghĩ rằng.
Sẽ có những cái.
Có thể anh phát triển về kinh tế tốt.
Nhưng mà không có.
Một cái nền tảng văn hóa.
Và nghệ thuật.
Nó không xứng tầm.
Với một cái thành phố.
Mà hiện đại trong tương lai.
Thành lập nhà hát truyền thống.
Trên cơ sở đoàn nghệ thuật múa rối.
Và Đoàn Chèo Hải Phòng.
Là sẽ làm trước.
Thì chúng tôi cũng.
Cũng có nguyện vọng là.
Của nghệ sĩ nói chung.
Là chúng tôi sẽ chấp hành.
Nhưng làm sao?
Khi thành lập nhà hát.
Cái trang thiết bị.
Thế rồi là cái đời sống.
Của cán bộ.
Đảm bảo tốt.
Thì sẽ thành công.
Chúng ta cũng phải xem là.
Các cái đơn vị nghệ thuật.
Mà được sáp nhập.
Được xây dựng.
Của các tỉnh.
Các thành phố khác.
Xem là cái hiệu quả.
Và cái thực trạng thế nào.
Để làm sao.
Mà chúng ta xây dựng.
Cho tốt lên.
Để bảo tồn.
Cái văn hóa truyền thống.
Và cũng là.
Cái nhu cầu.
tưởng thức nghệ thuật
Của nhân dân.
Thì làm sao?
Để xây dựng.
Chứ nếu không.
Cũng sẽ đối mặt.
Với khó khăn.
Thì sở dĩ chúng ta.
Có một cái thực trạng.
Của các cái đơn vị.
Nghệ thuật công lập.
Ở các địa phương.
Mà hoạt động.
Theo kiểu như thế này.
Tức là nói thẳng ra.
Là thiếu hiệu quả.
Thì cũng bởi.
Là rất nhiều năm trước.
Điều kiện phát triển.
Văn hóa xã hội.
Nó quy định.
Thì chúng ta.
Thành lập các đơn vị.
Cũng theo một cái tình trạng.
Mà tôi tạm gọi là.
Tức là nhiều quá.
Rồi cho đến lúc.
Mà bây giờ là.
Có được một cái lượng.
Kinh phí đủ.
Để mà có thể đầu tư.
Một cách cho nó.
Ra tấm ra món.
Thế thì nó dẫn tới.
Cái mà hiện nay.
Ta đang tính đến ấy.
Là quy hoạch lại.
Các đơn vị này.
Quy hoạch lại.
Hiểu một cách cụ thể là.
Có thể bỏ cái gì?
Mà không cần thiết.
Có thể sát nhập.
Thế nhưng bản thân.
những chuyện này
Hiện nay đang gây ra.
Rất nhiều cái xáo trộn.
Ở các cái địa phương.
Chúng tôi vừa mới.
Thực hiện một phóng sự.
Ở Hải Phòng.
Và nhận thấy điều đó.
Còn với các vị thì sao?
Suy nghĩ gì về chuyện này?
Tôi thấy là các nghệ sĩ.
Khi mà nói về.
Cái chuyện sáp nhập.
Thì là rất ngại.
Cuộc đời nghệ sĩ.
Và tôi cũng là.
Đã từng từ là diễn viên.
Cho đến là làm quản lý.
Cái việc sáp nhập.
một loại hình nghệ thuật
Vào với nhau thì là.
Không ai muốn cả.
Mình làm chuyên nghiệp.
Mình hát là mình chỉ hết hát thôi.
Mình chơi đàn.
Chỉ biết chơi đàn thôi.
mình bảo sao mình đóng kịch
mình không thể đóng được
Đấy là cái việc.
Chính vì vậy.
Nghệ sĩ diễn viên.
Đặc biệt Hải Phòng là ngại chứ.
Còn chủ trương mà sáp nhập.
Mà trước mắt.
Cũng phải sáp nhập.
Nhưng cái hiệu quả.
Mà phát triển chuyên môn.
Chắc chắn là sẽ không.
Sẽ không phát triển được.
Nó sẽ bị ở một mức.
Cái câu chuyện về sáp nhập.
Chúng ta bàn đến.
Không phải là lần đầu tiên.
Đã quá nhiều rồi.
Mà tất nhiên là.
Cái tâm lý chung.
Của các nghệ sĩ.
Thì họ đều không muốn.
Nhất là các lĩnh vực hiện nay.
Chúng ta không bàn đến.
Lĩnh vực nghệ thuật truyền thống nữa.
thì nghệ thuật truyền thống
Thì đương nhiên là.
Phải bảo tồn.
Nhưng mà ở đây.
Vấn đề đặt ra là.
Chúng ta có quá nhiều.
Đoàn nghệ thuật truyền thống.
Tỉnh nào cũng có.
Những loại hình đó.
Thì kể cả.
Trong Nam đều có.
Tuồng thì từ.
Miền Trung trở lại.
Đến miền Bắc.
Đúng không ạ?
Chèo thì đương nhiên.
Đặc trưng là miền Bắc tăng ra.
Tỉnh nào cũng có. Sáu bảy.
Tỉnh nào cũng có hết.
Ở đây có vấn đề.
Sáp nhập như thế nào?
Một cái cách cho vào một giỏ.
Nhưng mà anh Huy có nói là.
Tôi là người chấp bút.
Cho cái đề án Hải Phòng.
Sáp nhập không phải như thế.
Tôi không.
Không tham gia cái đó. Hát truyền thống.
Và đấy hiện tại.
Hiện nay theo tôi.
Cũng chưa hợp lý.
Chúng ta không thể.
Cho ba cái loại hình.
nghệ thuật truyền thống
Mà mỗi loại hình.
nghệ thuật truyền thống
Nó có một cái đặc trưng.
Riêng của nó.
Rất là đặc sắc.
Rất phong phú.
Không thể nào.
Mà chung nhau được.
Mà chúng ta cho vào.
Một cái rọ.
Cùng quản lý với nhau.
Theo tôi đó.
Là mô hình.
Cũng không hề là khả thi.
Không phải thế.
Là chúng ta.
Làm con bài toán thế.
Là chúng ta có thể.
Cải cách được.
Đúng không ạ?
Vấn đề là.
Tính như thế nào?
Chúng ta vẫn bảo tồn.
được nghệ thuật truyền thống
Mà chúng ta giảm.
Bớt được những số lượng.
Của các đơn vị.
Cái bao cấp.
Của nhà nước.
Vẫn đảm bảo.
Được cái sự bảo tồn.
Những nghệ thuật truyền thống này.
Tôi cho là các tỉnh là phải.
Phải tính rất rõ.
Mà trong cái đề án.
Quy hoạch của chính phủ.
Đã quy định rõ rồi.
Có một đơn vị.
Nghệ thuật truyền thống.
Thì tỉnh nào.
Ví dụ tỉnh nào của anh.
Anh thấy.
những nghệ thuật truyền thống nào
Mà tiêu biểu nhất.
Xuất sắc nhất.
Của tỉnh anh.
Thì anh giữ được một đơn vị.
Chứ không phải.
Anh cho tất cả các thứ.
Vào một cái giọ như thế.
Rồi cuối cùng còn là.
cũng không giải quyết được
Một cái gì cả.
Vẫn là có từng đấy con người.
Thưa ông Phạm Đình Thắng.
Và ông Chu Tâm Huy.
Tôi có dịp trao đổi.
Với một số trưởng đoàn.
Nghệ thuật công lập.
Ở các địa phương ấy.
Thì đã có vị.
Nói với tôi.
Một cách thẳng thắn thế này.
Tất nhiên bằng ngôn ngữ.
Đời thường thôi.
Chứ không phải ngôn ngữ báo chí.
Là bây giờ.
Tỉnh hoặc thành phố.
Phải có một cái quyết đoán.
Trong cái chuyện quy hoạch lại.
Phải nhìn xem.
Các đơn vị.
Ở địa phương mình.
Mà có thể xã hội hóa được.
Không nuôi nữa.
Thì xác định rõ.
Và giải quyết chế độ.
Cho nghệ sĩ.
Cho người ta về một cục.
Bằng một cái khoản tiền nào đấy.
Để người ta có thể tìm kiếm.
Một công việc khác.
Cái số tiền ban đầu.
Bỏ ra để giải quyết.
Cái chuyện đó.
Có thể lớn.
Thế nhưng nó sẽ còn tốt hơn là.
Cứ giữ cho người ta.
Trong một cái tình trạng thế này.
Nuôi không ra nuôi.
Bỏ không ra bỏ.
Và cứ rả rích rả rích.
Cuối cùng là.
Sẽ mất rất nhiều.
Trước đây là những đơn vị nghệ thuật.
Của trung ương.
Của bộ mình.
Có một cái đợt.
Phải nói là.
Làm rất tốt.
Trong vấn đề giải quyết.
Cái chế độ.
Cho các nghệ sĩ.
Nam này, dàn nhạc giao hưởng này.
Rồi nhà hát.
Một loạt 12 đơn vị nghệ thuật trung ương.
Mà làm rất tốt.
Vào cái đợt đấy.
Và tất cả các nghệ sĩ.
Đều không có ý kiến gì.
Rất thoải mái.
Khi nhận được những quyết định.
Và những cái chế độ của mình.
Thì theo tôi là.
Cái việc này không phải là khó.
Mà vấn đề cách nào.
Của chúng ta như thế nào?
Cách làm nào?
Thì nếu mà làm thỏa đáng.
Tôi cho các nghệ sĩ.
Họ sẵn sàng.
Họ chấp nhận.
Và họ vui vẻ thôi.
Vấn đề bây giờ.
Cái cách làm.
Mà cái tổ chức thực hiện.
Và các tỉnh.
Là phải chịu trách nhiệm chính.
Những cái việc này.
Còn thì tôi muốn nói.
Tôi vẫn cứ nói.
Hiện nay cái tâm lý chung.
Của lãnh đạo các tỉnh.
Vẫn cứ muốn giữ.
Nói thật là như vậy.
Không muốn giải tán đâu.
Bị trung ương.
Ép nhiều quá.
Thì bị sức ép.
Rồi của các.
Ban ngành khác.
Thì chúng tôi đành phải làm.
Theo kiểu cầm chừng.
Đấy là cái tâm lý.
Tôi cho là.
Bây giờ nó đang tồn tại.
Mà chúng ta.
Phải quyết liệt.
Phải quyết liệt.
Sắp xếp lại.
Chứ không thì.
Những cái đề án này.
Những quy hoạch.
Nghệ thuật biểu diễn này.
mình không biết đến bao giờ
Chúng ta mới thực hiện nổi.
Thế bây giờ ngoài cái việc.
Mà chờ đợi cái sự chủ động.
Của các tỉnh.
Thì còn có thể có cách nào?
Để mà thúc đẩy.
Cho nhanh.
Cái tiến trình này.
Tôi nghĩ rằng.
Hiện tại thì bây giờ.
Theo tôi thì cái.
Trách nhiệm chính.
Vẫn là của lãnh đạo các tỉnh.
Phải xem xét lại.
Một cách nghiêm túc.
Những cái quy định.
Của pháp luật.
Những cái đề án.
Của chính phủ.
Đề án của các bộ ngành.
Cái vấn đề tinh giản biên chế.
Cũng như là.
Sắp xếp lại các đơn vị.
Thì cái này thì.
Có đầy đủ rồi.
Không thiếu một cái quy định gì cả.
Giấy tờ thì.
Giấy tờ thì đầy đủ.
Theo tôi nói không có.
Nhưng mà hiện nay.
Vấn đề cái lộ trình thực hiện.
Bộ không thể nào.
Một cách cụ thể.
Về vấn đề nhân sự.
Của các tỉnh được.
Vẫn là cái quyền.
Của tất cả các tỉnh.
Quyền của Hội đồng nhân dân.
Quyền của Ủy ban.
Lãnh đạo của tỉnh.
Phải tính thôi.
Rất cảm ơn ý kiến.
của ông phạm đình thắng
Cũng như là ý kiến.
Của ông Chu Tâm Huy.
Có thể nói rằng.
Cái mô hình.
Về các đơn vị nghệ thuật công lập.
Ở các địa phương.
Tôi chỉ khoanh vùng.
Ở các địa phương.
Chứ không nói những đơn vị.
Văn hóa Thể thao Du lịch quản lý.
Thì rõ ràng là.
Với cái điều kiện phát triển.
Văn hóa xã hội.
Của nước ta.
Trong một thời gian.
nhưng mà thời gian đó
Thì đã qua rồi.
Và ở thời điểm hiện tại.
Cái mô hình này.
Nó bộc lộ rất nhiều.
Những cái điều bất cập.
Mà chúng ta cùng vừa điểm qua.
Nhìn chung là.
Cái sự hoạt động.
Thiếu hiệu quả.
Và dẫn tới.
Đời sống khó khăn.
Một nghệ sĩ.
Cũng như là.
Cái cơ hội.
Làm nghề thực sự.
Của người nghệ sĩ.
Nó cũng ít đi.
Và mong đợi.
Của chính phủ.
Của nhà nước.
Của quần chúng.
Đối với cái khối.
Nghệ thuật công lập này.
Cũng không được.
Như là mong muốn.
Thì chúng ta càng thấy rằng.
Vấn đề quy hoạch lại.
Để mà quản lý cho tốt hơn.
Các cái đơn vị này.
Nó càng đặt ra.
Một cách riết ráo.
Và như là.
Ông Phạm Đình Thắng.
Có cho biết ấy.
Là về mặt văn bản.
Rồi cũng như là chủ trương.
Chúng ta đã có rất đủ.
Bây giờ nó chỉ còn.
Chờ vào cái sự.
Trong khi vào cuộc.
Của lãnh đạo.
Của các tỉnh thành phố mà thôi.
Và tôi hy vọng rằng.
Cuộc trao đổi của chúng ta hôm nay.
Ý nghĩa nào đó.
Giống như là.
Một lời nhắc nhở.
một chương trình
Có tính chất tham khảo.
Cho các tỉnh thành phố.
Một lần nữa.
Thì rất cảm ơn.
Hai vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.